Nhằm tập trung nguồn lực triển khai thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt đề án.
Huy động người Việt Nam ở nước ngoài tham gia giới thiệu tiêu thụ sản phẩm.
và phát triển các kênh phân phối hàng việt nam ở nước ngoài giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi bốn
Ngày 25 tháng 9 tại Hà Nội, Hiệp hội Doanh nhân ở nước ngoài trực thuộc Bộ Ngoại giao.
Đã ký kết hợp tác chiến lược Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội.
Hiệp hội Doanh nhân ở nước ngoài và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB.
Sẽ đồng hành thực hiện việc phục vụ khép kín cho khách hàng doanh nghiệp kiều bào.
Để phát triển dự án, ưu tiên cho lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Hướng dẫn doanh nghiệp các thủ tục liên quan đến tài khoản đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Theo quy định của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Hai bên sẽ cùng xây dựng cơ chế tiếp nhận ngoại hối, hỗ trợ thiết lập kênh chuyển tiền kiều hối.
Bank to bank phù hợp với quy định pháp luật Việt Nam hiện hành.
Qua đó giúp các doanh nghiệp tham gia mạnh mẽ và hiệu quả vào các hoạt động đầu tư.
Xúc tiến thương mại trong và ngoài nước.